Vụ việc vẫn đang dậm chân tại chỗ. Hơn 4 năm qua, bà Bùi Thúy Nga sống tại thôn Vân Trai, thị trấn Tây Đằng, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội đã 18 lần gửi đơn khiếu nại đến các cơ quan chức năng thành phố Hà Nội về việc chậm khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với các đối tượng Trần Văn Chính, Nguyễn Hữu Đạt, Phùng Văn Hải vì đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bà.
Mặc dù trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã tích cực vào cuộc điều tra, xác định vụ việc có dấu hiệu phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản cần phải khởi tố. Từ đó đến nay mà lại không có trả lời cho tôi là tại sao là không được khởi tố mà vụ án, không khởi tố bị can, mà để tôi làm đơn quá nhiều, 182 lá đơn mà không được một cơ quan nào trả lời giúp cho tôi hay là giải quyết cho tôi, mà rõ rệt đây là một vụ án lừa đảo.
Theo đơn khiếu nại của bà Bùi Thị Nga, các ông Trần Văn Chính, Phùng Văn Hải và Nguyễn Hữu Đạt đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bà.
Các đối tượng lợi dụng các sơ hở trong giao dịch mua bán và đền bù đất, lừa đảo chiếm đoạt số tiền hàng tỷ đồng của bà Nga.
Ví dụ như ông Phùng Văn Hải dùng giấy ủy quyền không đúng pháp lý để bán của bà hai thửa đất trị giá 1,8 tỷ đồng.
Năm 2014, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã vào cuộc tiến hành xác minh và đã có văn bản gửi Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội.
Công văn này nêu rõ, quan điểm của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố, hành vi của ông Trần Văn Chính, ông Phùng Văn Hải và ông Nguyễn Hữu Đạt có đủ yếu tố cấu thành tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bà Nga.
Hành vi của các đối tượng cần phải được khởi tố vụ án, khởi tố bị can để đưa ra xử lý trước.
Trong khi chờ đợi sự vào cuộc tích cực của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội, bà Nga vẫn hàng ngày phải đau đáu với khối tài sản mình bị chiếm đoạt.

Trần Đề phát hiện xe mô tô biển kiểm soát 83P2 84437 không có người trông nên Thiếu đã dùng đoàn bẻ khóa và nhanh chóng tẩu thoát. Tuy nhiên, hành vi của Thiếu đã bị quần.
Chúng nhân dân phát hiện bắt giữ và giao cho lực lượng công an huyện.
Tại tỉnh Hà Nam vào rạng sáng ngày hôm nay, lực lượng công an trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên quốc lộ 38 thuộc địa phận thôn Thịnh Đại, xã Đại Cương đã bắt quả tang Nguyễn Văn Hải và Nguyễn Văn Bình, trú tại huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, đang vận chuyển số lượng lớn mèo vừa trộm được.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hai bao tải bên trong có chứa 30 con mèo có tổng trọng lượng là trên 70 kg, hai xe máy.
Khám xét nơi ở của Hải và Bình, cơ quan công an thu giữ thêm một bao tải, bên trong có chứa 5 con mèo có trọng lượng 9,5 kg, 5 kg bả, một máy vặt lông mèo, hai tủ bảo ôn và một số vật chứng có liên quan.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đến thuê nhà tại xã Đại Cương, huyện Kim Bảng để thực hiện hành vi trộm mèo.
Các đối tượng thường sử dụng xe máy đi giải bả dọc đường quốc lộ 38, các tuyến đường liên thôn, sau đó bắt các con mèo dính bả về giết thịt, rồi mang đi bán cho các quán trên địa bàn Hà Nam và các tỉnh lân cận.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Nhiều tụ điểm đánh bạc ăn tiền với nhiều đối tượng tham gia gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của địa phương vừa bị lực lượng công an tỉnh Cà Mau và tỉnh Vĩnh Long triệt xóa.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bài ăn tiền với nhiều đối tượng tham gia.
Tại hiện trường thu giữ 25 triệu đồng, một bộ bài, nhiều xe mô tô.
Tiến hành kiểm tra xe của các đối tượng có liên quan đến tụ điểm đánh bài, lực lượng công an tạm giữ thêm khoảng 30 triệu đồng.
Còn tại Vĩnh Long, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp với đội Cảnh sát Hình sự Công an huyện Bình Tân và Công an xã Thành Lợi bắt quả tang một nhóm gồm 17 đối tượng tham gia đá gà.
Ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc ấp Thành Nghĩa, xã Thành Lợi.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai con gà, hai cửa sắt, 17 xe mô tô, nhiều dụng cụ dùng vào việc đá gà và số tiền gần 25 triệu đồng.
Lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm, thu giữ tang vật và tiếp tục làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiến hành kiểm tra hành chính đối với xe ô tô khách do Hà Văn Thắng ở tỉnh Thái Bình điều khiển đang lưu thông trên quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn huyện Quảng Sương.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với đội quản lý thị trường số 9 Cục Quản lý Thị trường tỉnh đã phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển pháo nổ trái phép.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện trên xe ô tô khách đang vận chuyển gần 30 kg pháo nổ các loại, gồm pháo cù, pháo giàn và pháo bi.
Toàn bộ số pháo này đều được cất giấu trong các thùng cắt tông và phía trên được phủ bằng các bó hương bài.
Tại cơ quan công an, lái xe Hà Văn Thắng khai nhận có một khách hàng đã gửi thùng pháo này từ Nghệ An đi Ninh Bình.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh và lực lượng quản lý thị trường đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
10 năm tù là bản án dành cho bị cáo Huỳnh Minh Toàn, trú tại huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vì có hành vi buôn bán pháo nổ trái phép, phiên tòa được Tòa án Nhân dân thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đưa ra xét xử lưu động tại Ủy ban nhân dân.
Phường Vinh Tân.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 6 tháng 12 năm 2018, trên đường tránh thành phố Vinh qua khối 2 phường Vinh Tân, thành phố Vinh.
Công an thành phố đã bắt quả tang Huỳnh Minh Toàn đang vận chuyển pháo từ biên giới phía Bắc vào địa bàn thành phố Vinh và các tỉnh lân cận tiêu thụ.
Kiểm tra xe container kéo theo rơ móc do Toàn điều khiển, lực lượng chức năng đã phát hiện trong xe có 145 cối pháo hoa loại 36 quả.
Và 56 cối pháo hoa loại 100 quả với tổng trọng lượng hơn 400 kg.
Tại phiên tòa, bị cáo Huỳnh Minh Toàn đã thành khẩn khai báo hành vi phạm tội.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Huỳnh Minh Toàn 10 năm tù giam.
Tiếp theo bản tin, mời quý vị cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại Nghĩa Nam, thị trấn Cam Đức, huyện Cam Lâm của tỉnh Khánh Hòa về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m63, da ngăm đen, sống mũi thẳng, dái tai trúc, mắt đen và có nốt ruồi cách 2 cm sau mép trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Là đối tượng Nguyễn Phúc Thọ, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại thôn Long Bình, xã An Hải, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Cao 1m68, da trắng, sống mũi hơi lõm, dái tai trúc và có nốt ruồi cách 1,5 cm sau cánh mũi phải.
Còn về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Huỳnh Đức Độ, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại 377A Âu Cơ, phường 10.
Quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh, cao 1m58, sống mũi lõm, dái tai vuông, trúc và có sẹo thẳng dài 1 cm giữa hai đầu lông mày.
Số máy đường dây nóng 069 23 22 471 và 069 23 21 667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Trong phần cuối của bản tin là thông tin về dự báo thời tiết.
Hiện nay bộ phận không khí lạnh đã báo vẫn đang di chuyển xuống phía Nam.
Khoảng chiều tối nay sẽ ảnh hưởng đến một số nơi thuộc vùng núi Bắc Bộ.
Đêm nay sẽ ảnh hưởng đến toàn bộ các tỉnh Bắc Bộ.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ vào ngày mai có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông, trời rét.
Ngày 22 và ngày 23 mưa giảm chỉ còn xuất hiện vài nơi.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới phổ biến từ 11 đến 19 độ.
Khu Tây Bắc cao hơn.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ cũng do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong đêm nay và sáng mai có mưa, mưa rào.
Từ ngày mai trời rét đậm, vùng núi rét hại với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 10 đến 14 độ.
Vùng núi từ 8 đến 11 độ, vùng núi cao có nơi dưới 8 độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong sáng sớm vào ngày 21 tháng 1.
Ở phía bắc khu vực có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Từ chiều và đêm ngày 21 tháng 1 đến hết ngày 22 tháng 1.
Ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Huế có mưa to, có nơi mưa rất to.
Lượng mưa phổ biến từ 40 đến 80 mm trên 24 giờ, có nơi trên 100 mm trên 24.
Nên nhiệt độ tại khu vực có xu hướng giảm trong 2 ngày đầu tuần tới.
Nhưng mức độ giảm nhiệt không sâu, ngày đêm phổ biến từ 15 đến 22 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết trong 3 ngày tới có mưa.
Mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Riêng phía Bắc có nơi mưa vừa mưa to.
Tập trung từ đêm ngày 21 đến dạng sáng ngày 22.
Riêng các tỉnh phía Nam, 3 ngày tới trời vẫn ít mưa.
Ngày có nắng và nhiệt độ ít biến đổi.
Cao nhất ngày tại phía Bắc là từ 24 đến 27 độ.
Còn phía Nam là từ 28 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh vùng cao Tây Nguyên.
Thời tiết nơi đây trong 3 ngày tới vẫn không có nhiều thay đổi.
Khi phổ biến không mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến trong khoảng 26 hai mươi chín độ.
Còn về đêm trời se lạnh với mức nhiệt từ 17 đến 20 độ.
Dịch xuống khu vực Nam Bộ trong khoảng 3-4 ngày tới.
Thời tiết tiếp tục ổn định.
Trời phổ biến không mưa, ngày nắng nhiều.
Và nhiệt độ cao nhất trưa chiều giao động trong khoảng 31 ba mươi bốn độ.
Trong điều kiện thời tiết này.